Tóm lại là toàn bộ cái nhãn quan về văn học đã được thay đổi một cách rất căn bản.
Mà cái mà các nhà nghiên cứu hay gọi đó là cái sự thay đổi có tính chất hệ hình.
Cái vấn đề thứ hai mà tôi cho rằng là văn học Việt Nam đã làm được trong việc tiếp nhận và chuyển hóa các lý thuyết văn nghệ nước ngoài vào trong đời sống văn học Việt Nam, đó là chuyển hóa nó thành những cái phương pháp nghiên cứu thực hành trong văn học Việt Nam đương đại.
Tôi thấy rằng là nó ảnh hưởng đến người sáng tác là khá nhanh, khá nhanh, khá.
Nó tạo thành những cái đợt, thậm chí nó có những lúc nó tạo thành những đợt sóng, những cái trào lưu hơi bồng bột và hơi hơi cũng phần nào đó có thể là theo mốt.
Thế thì sau tất cả những cái đợt sóng đó ấy, thì những cái nghệ sĩ thực sự còn lại, những cái nhà văn, những nghệ sĩ thực sự còn lại và đào sâu một cái tinh thần nào đó và kiên trì thực hiện cái tinh thần đó, theo cái tinh thần đó, theo cái khám phá mới.
Của mình, cái ứng dụng vào đời sống sáng tác của mình là còn lại là không nhiều.
Nếu mà nói về người sáng tác thì là như vậy, thế còn về người phê bình thì tôi thấy lại còn càng ít hơn.
Thì tại vì các cái hiện tượng như vừa nói đấy, ví dụ gần đây nhất thì có một cái hiện tượng cũng khá tạo thành mốt là phê bình sinh thái chẳng hạn.
Thế thì các cái hiện tượng sáng tác ấy, nó thường đi trước khá là lâu, thậm chí có khi có những cái trường hợp là nó đã lắng hẳn xuống rồi.
Thì lúc ý tôi mới thấy rằng là có một số các nhà phê bình bắt đầu được thức tỉnh, rồi bắt đầu mới tìm hiểu, rồi bắt đầu mới đúc kết lại thành những cái luận văn hoặc là những cái bài nghiên cứu đăng ở chỗ nọ chỗ kia.
Từ phía cá nhân, với tư cách là một người quan sát không đầy đủ, tôi có cảm giác như là cái việc mà chúng ta tiếp nhận và giới thiệu và ứng dụng các lý thuyết nước ngoài.
Nó hơi xô bổ, mạnh người nào thì người ấy làm.
Nó giống như là trong cái câu chuyện dân gian về ông thầy bói xem voi ấy, mỗi người chỉ sờ được một phần của con voi thôi và đều nói rằng nó là con voi.
Thế thì những cái người mà có công trong cái việc tiếp nhận lý thuyết nước ngoài thì tôi cảm giác là nó cũng tương tự như thế.
Anh nào mà vớ được lý thuyết nào thì cũng cứ kêu toáng lên rằng nó là nhất.
Khoa học ngày nay nó không còn như trước nữa. Tức là đã được trẻ nhỏ, nhỏ lắm.
Mỗi một phân nhánh lại nhỏ.
Nữa, mỗi phân nhánh lại nhỏ nữa.
Và nếu nhận thức được điều đó thì chúng ta không rơi vào một cái tình trạng như anh vừa nói và tôi cũng rất tán thành.
Tức là tình trạng thầy bói xem voi, tức là biến cái cá biệt thành cái toàn thể.
Một lý thuyết văn học nào dù thế nào chăng nữa, nó chỉ tiếp cận một phương diện nào đó của tác phẩm văn học, chứ không phải là toàn thể.
Và nếu những cái phương diện tiếp cận khác nhau, nó sẽ ít nhiều có thể sẽ đưa chúng ta một cái nhìn toàn cảnh về đối tượng.
nhưng mà nếu chúng ta đưa chúng ta một nhìn toàn cảnh về đối tượng
Biến nó thành một cái lý thuyết có tính chất tuyệt đối thì lúc đó chúng ta sẽ rất dễ sai lầm.
Nếu chúng ta có một cái tư duy lý thuyết gọi là chắc chắn, bài bản mà chuyên nghiệp.
Thì chắc chắn chúng ta cũng rơi vào những tình trạng mà cứ một lý thuyết ở trong văn học nổi trội lên một thời gian rồi lại biến mất.
Gần như tôi với anh nhất là những lý thuyết kiểu như là hậu hiện đại, chủ nghĩa hậu thực dân, nữ quyền.
Phê bình sinh thái thì tất cả mọi người đều rất là hào hứng và tôi không phản đối.
Nhưng mà cái sự hào hứng làm cho tôi cảnh giác. Cảnh giác ở chỗ nào?
Là dường như lại đang tuyệt hóa một cái tuyệt đối hóa, là cái xu hướng tuyệt đối hóa một lý thuyết nào đó lại xuất hiện.
Đang ở cực này lại nhảy sang cực kia.
Thưa nhà phê bình văn học Nguyễn Hòa, khi mà chúng ta nói tới cái chuyện là tiếp nhận, giới thiệu và ứng dụng các lý thuyết văn nghệ nước ngoài vào Việt Nam ấy.
Thì tôi nhận thấy còn một cái phương diện nữa mà có lẽ ta không thể bỏ qua.
Đấy là cái việc ngoài cái chuyện dùng nó như là một công cụ để mà giải mã cái đời sống văn học nghệ thuật Việt Nam ra.
Giải mã tác phẩm, giải mã hiện tượng ra ấy, thì nó còn một cái nhiệm vụ hết sức quan trọng đối với người làm nghiên cứu ấy.
Tức là làm nảy nở lý thuyết, làm phong phú nó thêm.
Cái việc đó thì có vẻ như là người nước ngoài người ta làm tốt hơn nhiều.
Mà chúng ta thì hình như trong lịch sử của việc tiếp nhận các lý thuyết văn nghệ nước ngoài.
Chúng ta không làm được mấy.
Và cái chuyện đó nó kéo dài cho tận bây giờ. Thì không biết là ông có đồng quan điểm này không ạ?
Tôi thấy rằng là có một thế hệ, phải nói là những danh gia, những tác giả lớn của chúng ta.
Trong thế kỷ 20 nhiều kể cả trong văn hóa hay trong văn học, một số tác giả đã làm một cái việc quan trọng là Việt hóa nó.
Biến nó thành công cụ bổ sung cho nó, phát triển cho nó, tìm ra sự tương thích với văn chương nghệ thuật Việt Nam.
Tôi tin là các cụ có một khát vọng rất lớn là từ đó góp phần thúc đẩy cái văn học nghệ thuật Việt Nam phát triển.
Thế nhưng mà cái thế hệ đó.
Sau khi thế hệ đó qua đi thì chúng ta lại trở lại, hầu như là trở lại với lại cái thói quen cũ.
Tức là lại thói quen tiếp nhận, hầu như bỏ qua những yếu tố rất quan trọng của tư duy lý thuyết là tính lịch sử cụ thể.
Đó là tìm tẩn giữa mối quan hệ giữa tất nhiên và ngẫu nhiên, giữa nội dung và hình thức, giữa bản chất và hiện tượng.
Đấy là những vấn đề tư duy của triết học, chứ không phải là mà thích mà được.
Để anh đi tìm sự.
Đó anh phải có những cái mối tương thích, anh phải có những công cụ về tư duy đó để nhận diện nó.
Đâu là cái chung và đâu là cái riêng.
Đâu là cái tất nhiên, đâu là cái ngẫu nhiên.
Đâu là cái khách quan, đâu là cái chủ quan.
Tất cả những yếu tố đấy là câu chuyện của tư duy.
Thì hầu như là tôi thấy rằng là không không không không, đặc biệt là cái nhìn nhận mang tính lịch sử cụ thể về đối tượng.
Trong khi sử dụng cái lý thuyết mà mình tiếp nhận để khảo sát văn học nghệ thuật là hầu như là bị bỏ qua.
Ngay cả cái việc mà ta ứng dụng nó vào thực tế đời sống văn học nghệ thuật Việt Nam.
Và các cái lĩnh vực nghệ thuật, văn chương, âm nhạc, hội họa, sân khấu, điện ảnh, vân vân ấy.
Thì ông thấy thế nào ạ?
Tức là chúng ta dùng những cái bộ công cụ mới, các cái lý thuyết mới để mổ xẻ những thực tế ở Việt Nam.
Thì nó có thành công hay không.
Thành công đến đâu ạ?
Tôi đặt câu hỏi thế là bởi vì thế này là trong rất nhiều trường hợp.
Dưới dạng các cái bài viết ấy, kết quả của cái sự mà áp dụng lý thuyết nước ngoài vào thực tế Việt Nam ấy.
Thì nó hình thành cho tôi những cái bài mà nói thật là đọc vào tôi có thấy rổn rảng các cái khái niệm nước ngoài.
Nó giống như là một thứ biệt ngữ ấy.
Đối với rất nhiều người đọc bình thường là không hiểu gì cả.
Đến lúc mà hiểu ra thì thấy rằng là ở cái việc này có thể hoàn toàn viết một cách nó đơn giản hơn nhiều.
Mà tại sao người ta không viết?
Khi mà mình nắm chắc vấn đề nào đấy, nắm chắc.
Mình thậm chí là mình am hiểu, tìm hiểu khá kỹ càng.
Thì mình diễn đạt rất đơn giản.
Bản thân mình làm rất đơn giản.
Và người đọc của mình, đọc là những người bạn mà hay đọc mình, họ nhận ra ngay.
Nhưng mà cho nên là cố gắng không bao giờ là viết theo cái kiểu như anh vừa nói.
Tức là cố gắng trừu tượng hóa đến mức mà người ta có cảm giác như là anh khoe kiến thức nhiều hơn là.
Hơn là đang trình bày một vấn đề lý thuyết.
Tôi có những cái mà tôi đọc tôi cũng chả xin lỗi tôi.
Vì công việc thì mình phải đọc.
Đọc xong nhiều cái tôi cũng buồn cười.
Vì thế này này, nếu chỉ viết cho đồng nghiệp.
Thì đã là để đồng nghiệp có thể là phản.
Có thể là.
Chưa đồng tình.
Nhưng ít nhất là đồng nghiệp của anh đã, tôi nói công chúng rộng rãi hiểu anh đã.
Nhưng mà hình như có những cái bài viết mà người ta chỉ cho một nhóm đồng nghiệp hiểu thôi.
Chứ không phải là cho toàn bộ đồng nghiệp và nếu tiếp nhận, tiếp xúc có thể tiếp nhận được nó.
Bởi vì tôi thấy là nó quá nhiều khái niệm thuật ngữ.
Nhưng tác giả huy động rộn ràng các loại.
Kiến thức trên trời dưới biển rồi thì là hết trích ông này đến trích bà đọ.
Vân vân.
Chuyện đó không xấu.
Tôi nghĩ không xấu.
Không sai. Không sai.
Mình cũng không phải coi như điều gì cả.
Nhưng mà ít nhất là.
Làm thế nào đó để thuyết phục được người đọc ảnh.
chứ còn nếu anh cứ dồn dàng thấy người ta lắc đầu người ta không đọc người ta không đọc nửa bài thôi
Hoặc là ta lờ nó đi, không tốt nhất là không dính vào đấy.
Ý nghĩa xã hội nghề nghiệp rất thấp.
Ông có nghĩ là như thế, tức là.
Làm dáng trí thức ạ.
Tôi cũng có một số trường hợp tôi cảm nhận như thế.
Và tôi cười.
Chẳng còn cách nào khác cả, bởi mỗi người có một sự lựa chọn.
Với tất cả những cái hiệu quả của công việc như là chúng ta đã cùng nhau nhìn nhận ấy.
Rất nhiều hội thảo được mở ra.
Rất nhiều đề tài cấp nhà nước, cấp bộ.
Được rót tiền vào.
Để làm theo cái hướng như thế này.
Rồi cuối cùng thì nó.
Không đến đâu cả.
Phải chăng đấy là một sự lãng phí vô cùng?
Rất chính xác.
Tôi cũng được tham dự nhiều cái hội thảo kiểu như thế.
Và tôi cũng đã được biết về những công trình kiểu như vậy.
Anh đề cập.
Và đến hàng chục năm nay tôi cứ chờ.
In ra thôi.
Vì công trình vài ba tỷ của nhà nước.
Sau khi nghiệm thu xong chú ngăn kéo hoặc cất ở đâu đấy thì.
Nó có liệu có ý nghĩa gì không?
Là một sự lãng phí rất lớn.
Là một sự lãng phí quá quá lớn.
Đặc biệt là với những người mà như là tôi với anh là chúng ta luôn luôn mong có đồng nghiệp của mình.
Có một cái những thành tựu nghiên cứu mới để chúng ta.
Chúng ta được bổ sung thêm cho kiến thức của chúng ta.
biết đâu chúng ta còn học thêm một cái điều gì ở đó ở những công trình nghiên cứu đói chứ
Đâu phải là chỉ đọc để biết đâu.
Thế nhưng mà.
Nghiên cứu xong cất đi.
Vài ba tỷ.
Thậm chí có nghe nói có cái hàng chục tỷ.
Thế rồi đâu biến đâu mất.
Nghiệm thu rất là thông báo báo chí rồi.
Rất là dùm beng.
Hội đồng nghe thì tên tuổi oách cả thôi.
Thế nhưng mà cuối cùng là.
Công trình đâu ấy nhỉ?
Tôi chả thấy.
Và cứ mỗi lần như thế.
Thì cái sự xót ruột.
Tiền thuế của dân.
Xót ruột cho.
Tài sản của quốc gia.
Bởi vì anh nghiên cứu xong mà không mang ra áp so với cuộc sống này thì nghiên cứu làm gì?
Ít nhất là những người trong nghề đó người ta phải biết chứ.
Nhưng hầu như không có.
Đấy là chưa nói đến chuyện các công trình khác.
Có những công trình tôi biết là người ta bê.
Cái công trình cũ ra.
Lắp ghép huy động khoảng độ.
Một ông chủ biên.
Thêm được vài ba.
Đồng biên soạn.
Thế sau đó thì là những người đó thì là mang luôn cái phần.
Cũ trước đây mình đã viết ra.
Sửa sửa sang sang ghép lại thế là thành một công trình.
Đọc những công trình như thế.
Thỉnh thoảng tôi phải ngả mũ.
Bởi vì trong đó cái tôi đọc rồi. Thế là cái.
Các công trình, các cái phần công bố trước đó tôi đã đọc rồi.
Thất vọng bởi vì là.
Chúng ta đang xem, nhiều người trong chúng ta đang xem việc nghiên cứu khoa học như là một trò đùa.
Chứ không phải là một thao tác tư duy.
Có tính hữu dụng cho.
Cho ít nhất là lĩnh vực chuyên môn.
Và sau đó rộng hơn là cho xã hội.
Từ tất cả những cái chuyện như vậy thì theo ông.
Có cách nào để mà giải quyết cái vấn đề này không ạ?
Tức là cái việc mà chúng ta tiếp nhận.
Ứng dụng các lý thuyết văn nghệ nước ngoài.
Trong thời điểm hiện nay.
Làm sao để cho nó có hiệu quả nhất.
Và tránh được những cái chuyện mà như ta vừa nói với nhau.
Tôi nghĩ rằng là chuyện này không có.
Thứ nhất là có nhu cầu không? Có.
Đúng không ạ?
Thậm chí nhà nước không tiếc tiền cho việc làm đó.
Bởi vì khi những cái.
Chi tiêu ngân sách nhà nước.
Tiền thuế của dân được chi tiêu một cách hữu ích.
Hiệu quả đối với xã hội thì quá tốt.
Đúng không?
Thế là những tiền đề.
Tinh thần chúng ta đều có cả.
Chỉ còn một yếu tố duy nhất, đấy là những người làm thực hành nó.
Thì theo tôi nghĩ rằng là.
Có lẽ những cơ quan hữu trách cũng cần phải nghĩ đến một chuyện.
Thành lập một cái hội đồng hoặc nhóm gì đó.
Hỗ trợ cho các hội văn học nghệ thuật.
Đặc biệt là các cơ quan nghiên cứu về văn học nghệ thuật.
Một cái định hướng.
Về lý luận.
Để có thể hỗ trợ.
Thậm chí là.
Để mà tiếp nhận cái lý thuyết.
Có hữu ích đối với sự phát triển.
Đấy là điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai là phải xúc tiến đào tạo những thế hệ.
Những nhà khoa học mới.
Và trong cái này thì đào tạo là một.
Theo tôi thì 50% một vấn đề.
Còn 50% là nỗ lực tự thân.
Có thể nói rằng cuộc trao đổi của chúng ta đã chạm tới một vấn đề mà tôi nghĩ rằng.
Nghe thì có vẻ trừu tượng nhưng thực ra nó đang rất cụ thể.
Bởi vì cái việc mà.
Tiếp nhận, giới thiệu và ứng dụng các lý thuyết văn nghệ nước ngoài.
Trong đời sống văn học nghệ thuật Việt Nam hiện nay.
Nó là một nhu cầu tất yếu của sự phát triển.
Không những là nhu cầu tất yếu của sự phát triển mà nó còn là một hiện thực.
Chúng ta tiếp nhận rất nhiều lý thuyết cùng một lúc.
Nhưng mà cái việc xử lý nó ấy, thì cũng như là chúng ta đã cùng trao đổi với nhau ấy.
Có rất nhiều vấn đề đặt ra.
Từ cái bệnh mốt hóa cho đến bệnh xính tri thức hóa.
Cho đến cái việc gọi là tuyệt đối hóa.
Rất nhiều cái chuyện mà nó xảy ra khiến cho cái việc mà.
Giới thiệu và ứng dụng nó trong đời sống văn học nghệ thuật Việt Nam.
Nó còn chưa đạt được nhiều hiệu quả như là ta mong muốn.
Thế thì cũng như là quan điểm của nhà phê bình văn học Nguyễn Hòa là.
Chúng ta đã có những cái.
Về mặt vật chất, về mặt tinh thần.
Cũng tương đối ổn.
Để cho công việc này nó có thể vận hành một cách trơn tru.
Tuy nhiên ở đây vấn đề chính vẫn là con người.
Và tôi cũng hết sức đồng ý là.
Cái nỗ lực tự thân của mỗi nhà nghiên cứu.
Rõ ràng nó là một cái yếu tố hết sức cơ bản.
Để có thể khiến cho hiệu quả nó được.
Ít nhất là như ta mong muốn.
Tôi cũng còn được biết là với cái chủ đề này.
Tức là tìm hiểu về cái chuyện.
Tiếp nhận, giới thiệu và ứng dụng các lý thuyết văn nghệ nước ngoài.
Làm chủ đề lớn.
Và chắc chắn là sẽ được.
Hội đồng lý luận phê bình văn học nghệ thuật Trung ương.
Triển khai thành một hội thảo toàn quốc.
Trong nay mai thôi.
Cũng nhân đó thì xin được xem cái.
Cuộc trao đổi ngắn.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa hôm nay.
Nó giống như là một cái.